Tại Hà Nội, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI và Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Đã công bố báo cáo thường niên chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh PCI năm 2019.
Đây là năm thứ 12 liên tiếp báo cáo PCI được đưa ra nhằm đánh giá môi trường kinh doanh, chất lượng điều hành kinh tế.
Và nỗ lực cải cách hành chính của chính quyền các tỉnh, thành phố của Việt Nam.
Và qua đó thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp tư nhân.
Đà Nẵng là địa phương dẫn đầu bảng xếp hạng.
Đây là năm thứ ba liên tiếp và cũng là lần thứ sáu thành phố này dẫn đầu cả nước kể từ khi chỉ số được công bố.
Theo bảng xếp hạng PCI năm 2016, thành phố Đà Nẵng năm thứ tư liên tiếp giữ vững vị trí số 1.
Đánh dấu lần thứ 7 thành phố này dẫn đầu cả nước kể từ khi chỉ số PCI được công bố.
Tiếp theo đó là tỉnh Quảng Ninh đứng ở vị trí thứ hai và tỉnh Đồng Tháp đứng ở vị trí thứ ba.
Kết quả này đã phần nào phản ánh sự nỗ lực của các địa phương.
Trong việc nâng cao chất lượng.
Điều hành, phát triển doanh nghiệp và bảo vệ môi trường tại Việt Nam. Chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh năm nay được công bố thì chúng tôi rất lấy làm vinh dự, tự hào thấy rằng là những cái nỗ lực trong năm qua của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Đà Nẵng đã được cộng đồng doanh nghiệp và các tổ chức quốc tế ghi nhận. Cái nhìn nhận của lãnh đạo thành phố, của các cấp chính quyền.
Đối với doanh nghiệp, phải coi cái sự thành công của doanh nghiệp đó là thành công của chính mình. Có thể nói rằng đây là cái sự đánh giá của doanh nghiệp đối với chính quyền tỉnh Quảng Ninh và hệ thống chính trị của tỉnh Quảng Ninh từ tỉnh đến cơ sở trong cái việc mà cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Và nâng cao năng lực cạnh tranh cấp tỉnh theo tinh thần nghị quyết 19 của Chính phủ.
Tỉnh Quảng Ninh chúng tôi cũng đã nỗ lực hết mình trên tinh thần vừa là nỗ lực đổi mới trong bản thân.
Đồng thời học hỏi những cái chỉ số cao hơn của các cái tỉnh thành trong cả nước để mà hoàn thiện đối với tỉnh Quảng Ninh.
Cũng trong bảng xếp hạng năm nay, các tỉnh Bình Dương, Vĩnh Long và Lào Cai.
Nằm trong nhóm những tỉnh, thành phố có chất lượng điều hành xuất sắc nhất.
Trong khi đó các tỉnh như Thái Nguyên, Thành phố Hồ Chí Minh, Vĩnh Phúc và Quảng Nam.
Cũng nhận được nhiều sự đánh giá tích cực của các doanh nghiệp dân doanh về nỗ lực cải thiện môi trường kinh doanh.
Chúng ta có thấy những dấu hiệu rõ ràng về cải thiện môi trường kinh doanh trong bản báo cáo năm nay.
Khi nhiều địa phương đã có sự tăng hạng đáng kể.
Nhiều địa phương đã thể hiện sự sáng tạo trong việc thực hiện các chương trình, chính sách.
Nhằm thu hút đầu tư, cải thiện môi trường kinh doanh tại các tỉnh thành của Việt Nam.
Các doanh nghiệp hiện nay không cần phải lựa chọn giữa mục tiêu phát triển hay môi trường nữa.
Mà có thể theo xu hướng của cả hai, nghĩa là cả phát triển và cả bảo vệ môi trường.
Có thể thấy so với năm 2015, chất lượng điều hành kinh tế của các tỉnh, thành phố.
Đã có những chuyển biến tích cực ở các lĩnh vực năng động, tiên phong của chính quyền tỉnh.
Ở các chi phí không chính thức, đào tạo lao động, cạnh tranh bình đẳng và đăng ký doanh nghiệp.
Tuy nhiên, nhiều nhà đầu tư cho rằng việc tiếp cận thông tin về tài liệu ngân sách, kế hoạch.
Quy hoạch còn gặp nhiều khó khăn, các thủ tục hành chính hậu đăng ký tại Việt Nam.
Vẫn cần được đơn giản hóa nhằm giảm bớt gánh nặng chi phí tuân thủ cho doanh nghiệp.